Hai tháng 5, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Tự An tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong cơ sở này có hơn 100 em học sinh.
Rất nhiều em và chủ cơ sở không đeo khẩu trang tụ tập trong căn phòng chưa đầy 100 m hai.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định xử phạt ông Trần Xuân Hiệp 15 triệu đồng.
Liên quan đến vụ trốn thuế của ba nhà thuốc lớn nhất Đồng Nai.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Dương Sơn Minh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Dược phẩm Sơn Minh và ông Lê Dương Sĩ Mẫn để điều tra.
Cơ quan công an xác định nhà thuốc Sĩ Mẫn, nhà thuốc Mẫn Sơn Minh và công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Minh.
Đều tại thành phố Biên Hòa, không ghi chép sổ sách kế toán.
Các khoản thu liên quan đến việc xác định số tiền thuế phải nộp và không xuất hóa đơn khi bán hàng hóa, dịch vụ.
Có dấu hiệu trốn thuế thu nhập cá nhân, thuế thu nhập doanh nghiệp và thuế giá.
Trị gia tăng. Trước đó, vào ngày 4 tháng 12 năm 2020, Công an tỉnh Đồng Nai đã đồng loạt kiểm tra ba nhà thuốc này.
Và đã phát hiện thu giữ số lượng lớn thuốc tây, thực phẩm chức năng trị giá khoảng 5 tỷ đồng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Liên tiếp trong tối qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành bắt quả tang hai vụ với 5 đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
cụ thể trên đường hành vi công an tỉnh đồng nai đã đồng loạt kiểm tra ba nhà thuốc này
Trên đường Núi Thành, phường Hòa Cường Nam, các trinh sát đã bắt quả tang Trần Trung và Nguyễn Thanh Phúc.
Đều trú tại thành phố Đà Nẵng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên người Phúc ba gói ma túy đá.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp tại phường Điện Ngọc, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Công an quận Hải Châu bắt giữ thêm Phạm Ngọc Châu Hùng và Nguyễn Đức Hòa cùng chú tại quận Hải Châu.
Nguyễn Thị Mỹ, chú tỉnh Quảng Nam đang tàng trữ hơn 20 gram ma túy đá. Đây là các.
Đối tượng đã nhiều lần bán ma túy cho Phúc. Kiểm tra nhanh, cả 5 đối tượng đều dương tính với chất ma túy. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin truy nã này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị, mời quý vị đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phạm Khắc Lãm sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Nguyễn Văn Sinh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Đắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Đỗ Văn Tân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Song Động, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.